Vào hồi 16 h ngày hôm nay 27 tháng 10, vị trí tâm bão cách Đà Nẵng khoảng 550 km.
Cách Quảng Nam 490 km, cách Quảng Ngãi 440 km, cách Phú Yên 360 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên với sức gió mạnh nhất cấp 12, cấp 13, giật cấp 15, sau đó suy yếu dần.
Đến 16 giờ ngày 28 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định, Bắc Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 29 tháng 10.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 105,1 độ Kinh Đông trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Cảnh báo khu vực biển các tỉnh từ Nghệ An đến Bình Định có khả năng xảy ra nước dâng cao do bão.
Từ 0,5 đến 1,5 mét, nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng, cửa sông, đầm phá ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Bão bắt đầu gây ra gió mạnh trên đất liền vào tối và đêm nay ngày 27 tháng 10.
Thời gian có gió mạnh nhất trên đất liền từ sáng sớm đến chiều tối ngày 28 tháng 10.
Các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có gió mạnh cấp 8, cấp 10, giật cấp 12.
Riêng đất liền ven biển các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 11, cấp 13, giật cấp 15.
Các tỉnh Con Tum, Gia Lai có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Bắc Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 10.